Ngay sau đây sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Ngày hôm nay thì các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây mua bán vật liệu nổ.
Thu giữ số lượng lớn súng bắn đạn bi và công cụ hỗ trợ.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ các đối tượng gồm Trần Bá Lộc, Đinh Việt Thái Bảo, Nguyễn Quang Huy và Phan Văn Chí.
Khám xét nơi ở của các nghi phạm, lực lượng chức năng thu giữ gần 150 khẩu súng, 250 viên đạn các loại.
Hơn 4.000 dao kiếm và hàng trăm công cụ hỗ trợ khác.
Bước đầu thì công an tp Hồ Chí Minh xác định các nghi phạm sử dụng mạng xã hội để đăng tin quảng cáo mua bán.
Khi có người mua hàng thì chúng yêu cầu chuyển khoản tiền, sau đó sử dụng các ứng dụng giao hàng để chuyển cho khách.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
lực lượng phòng chống dịch covid mười chín
Túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định chủ trì phối hợp cùng với các lực lượng.
Cơ quan chức năng có liên quan vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt là Thảo A Chống và Thảo A Tống cùng chú tại xã Tú Nang, huyện Yên Châu của tỉnh Sơn La, là hai anh em ruột.
Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Bước đầu thì hai đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ bản Co Tông, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về giao cho một đối tượng ở thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu với tiền công là 80 triệu đồng.
Khi đang trên đường vận chuyển số ma túy trên thì bị lực lượng chức năng tỉnh Nam Định bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Công an huyện Vị Xuyên đã bắt quả tang 10 đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Tại nhà ông Hoàng Thồng Phấu chú.
Tại thôn Bản Quét, xã Thượng Sơn, huyện Vị Xuyên.
Vào thời điểm trên thì các đối tượng gồm 6 người Việt Nam và 4 người Trung Quốc đang sát phạt nhau bằng hình thức đánh ba cây.
Thì bị lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 80 triệu đồng tiền Việt Nam, một bộ bài tay và các phương tiện khác dùng để đánh bạc.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản thu giữ tiền, vật chứng có liên quan, đưa các đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Nay thì phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng công an địa phương phát hiện tạm giữ nhiều hàng hóa nghi vấn nhập lậu.
Tại một cơ sở thu mua phế liệu trên khu vực biên giới phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Tiến hành kiểm tra thì đột xuất cơ sở thu mua phế liệu do bà Võ Thị Kim Luận làm chủ.
Tổ công tác phát hiện cơ sở này không có giấy phép kinh doanh theo quy định và phát hiện tại kho hàng.
Có trên 90 thiết bị đồ điện gia dụng, 100 mũ bảo hiểm và 175 kg đồ inox.
Có xuất xứ nước ngoài đã qua sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra thì bà Luận không xuất trình được hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Hoàng Văn Kiên chú tại huyện Sơn Động của tỉnh Bắc Giang là đối tượng bị công an huyện Sơn Động truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra năm 2013, Kiên cùng đồng bọn đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp.
Dây cáp viễn thông gây thiệt hại về tài sản và ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh sản xuất của các công ty doanh nghiệp trên địa bàn huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Sau đó thì đối tượng trốn sang nước ngoài.
Đến năm 2020 thì trở về Việt Nam và lấy tên là Hoàng Trung Kiên, lập gia đình và sinh sống tại tỉnh Cao Bằng.
Đến ngày 30 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an đã bắt được Kiên khi đối tượng đang trốn tại tổ 8, phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình công an nhân dân cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị